Thưa quý vị, cây xanh từ vài năm nay đã là câu chuyện nóng ở thủ đô.
Nhắc đến cây xanh là nhắc đến câu chuyện về ý thức và tầm nhìn quy hoạch.
Mới đây nhất, sự việc cây cô đơn ở Hồ Tây nghi bị chặt trộm đã thêm một lần nữa cho thấy.
Thủ đô cần phải có biện pháp mạnh mẽ hơn để bảo vệ cây xanh tự nhiên.
Cùng tìm hiểu nội dung này trong chương trình ngày hôm nay.
Cùng với đó là những nội thông tin đáng chú ý liên quan đến an ninh trật tự, an sinh xã hội.
Quý vị đang theo dõi An ninh toàn cảnh và cảm ơn đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc.
Vừa bị kết án trong vụ án liên quan đến chuyển nhượng cổ phần.
Ông Tất Thành Cang lại tiếp tục bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo đó, ngày 16 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố ông Tất Thành Cang cùng 9 bị can.
Có sai phạm trong vụ chuyển nhượng 32 hectare đất công ở xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Và 169.229 m hai đất của dự án khu dân cư ven sông Tân Phong, quận 7.
Từ công ty Tân Thuận cho công ty Quốc Cường Gia Lai, gây thiệt hại gần 500 tỷ đồng.
Ngày 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
DAP Trần Phương Bình cùng 9 đồng phạm trong vụ án gây thất thoát ở DAB chi nhánh Hà Nội.
Gây thiệt hại cho DAB gần 185 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba nguyên Tổng giám đốc DAP Trần Phương Bình bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với những sai phạm làm thất thoát tiền của DAP. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Nguyễn Văn Lộc, chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, bị bắt quả tang.
Khi đang mua bán trái phép hai bánh heroin có trọng lượng hơn 650 gram.
Khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Văn Lộc, lực lượng công an thu giữ 140 triệu đồng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Vũ Đăng Mạnh, chú tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Phụ.
Đồng phạm với Nguyễn Văn Lộc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, Hoàng Kim Thành, chú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Lại tiếp tục bị bắt quả tang cùng tang vật là hơn 50 gam ma túy tại nhà.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua của người khác với mục đích để bán kiếm lời.
Bị cáo Hoàng Kim Thành đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương xét xử và tuyên phạt 16 năm tù trong phiên xét xử sáng qua.
Khoảng hơn 17 h ngày 16 tháng 6, chị Nguyễn Thị Ngân ở phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang sử dụng nồi hơi thì đồng hồ của nồi hơi bị tắt, không báo áp suất.
Chị Ngân đã điện thoại cho người nhà về kiểm tra. Tuy nhiên.
Khi người nhà chưa kịp về tới nơi để kiểm tra thì nồi hơi đã phát nổ trước đó.
Khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Căn nhà nơi xảy ra vụ nổ bị đổ sập và ba căn nhà liền kề cũng bị đổ sụp tường, nhiều đồ vật hư hỏng nặng.
Từ nhiều năm nay, việc trồng cây tạo cảnh quan cây xanh tại thủ đô Hà Nội.
Luôn nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân thủ đô.
Vụ việc cây cô đơn bên Hồ Tây Hà Nội.
Một địa điểm mà được nhiều bạn trẻ yêu thích bị chặt phá đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Tại sao lại gọi là cây cô đơn và tại sao cư dân mạng lại quan tâm nhiều đến vụ việc này như vậy?
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong Cư dân mạng ngày hôm nay.
Cây cô đơn bị đốn hạ hiện đang là thông tin thu hút được đông đảo cộng đồng mạng quan tâm.
Chia sẻ rộng khắp mạng xã hội những ngày gần đây.
Vì lý do gì mà cây bị đốn hạ, hay ai là người làm việc này thì chưa rõ.
Nhưng cảm xúc của không ít người dân thủ đô, đặc biệt là các bạn trẻ.
Đó là sự tiếc nuối cho một nơi đã gắn với nhiều kỷ niệm của không ít người.
Một địa điểm check-in lý thú, một góc cảnh quan đẹp của thủ đô mỗi buổi chiều bên hồ Tây thơ mộng.
Kẻ nào làm việc này thật đáng ghét. Cái cây có tội tình gì cơ chứ mà lại chặt.
Thật đáng tiếc, suy cho cùng.
Cô đơn.
Mấy rồi cũng có người đốn hạ mà thôi. Phải tìm cho ra kẻ làm việc này để xử lý.
Hà Nội trong tôi đã mất đi một phần thơ mộng, còn đâu mỗi chiều ngắm hoàng hôn với cây cô đơn.
Đây chắc chắn là hành động phá hoại, ở nhánh cây bị đổ còn rõ vết dao chặt hạ.
Cây này là cây dại, mọc ở đây nhiều năm nay và là nơi check-in rất đẹp.
Mong chính quyền sớm vào cuộc làm rõ.
Theo chia sẻ của nhiều cư dân mạng, cây cô đơn là tên được giới trẻ Hà Nội.
Đặt cho gốc cây dướng mọc một mình ở bãi đất gần phủ Tây Hồ, ven Hồ Tây, Hà Nội.
Bãi đất thông thoáng này cũng là điểm check-in được nhiều bạn trẻ yêu thích.
Khi về chiều, đây là một trong những địa điểm ngắm hoàng hôn rất đẹp của thành phố Hà Nội.
Rất nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc trước việc cây cô đơn bị đốn hạ.
Và cho rằng chính quyền cơ sở cần xác minh làm rõ việc chặt hạ cây xanh để có biện pháp xử lý, bảo vệ cảnh quan tự nhiên.
Không ít cư dân mạng còn cho rằng việc trồng cây xanh tại thủ đô là việc làm được các cấp chính quyền và người dân đặc biệt quan tâm trong nhiều năm qua.
Do đó, việc cần có các biện pháp hữu hiệu để bảo vệ cây xanh không chỉ trên các tuyến phố là việc làm cần thiết để bảo vệ cảnh quan tự nhiên của Hà Nội.
Cây tự nhiên mà cứ thích là chặt thì còn đâu là cảnh quan tự nhiên. Cần có biện pháp bảo vệ để giữ gìn môi trường tự nhiên tại Hà Nội.
Với những nơi cảnh quan đẹp và đặc sắc cần có biện pháp bảo tồn.
Và giữ gì để tạo sự đặc sắc cho thủ đô?
Từ việc này mới thấy, tại nhiều nơi có nhiều cây xanh lâu năm bị chặt hạ mà không rõ nguyên nhân, cần có biện pháp để giữ gìn cây xanh tự nhiên.
Trước vụ việc xảy ra, cùng với sự quan tâm của đông đảo cộng đồng mạng, chính quyền cơ sở cùng lực lượng chức năng đã vào cuộc xác minh, làm rõ vụ việc.
Qua đây, cư dân mạng mong rằng các cấp chính quyền tại thủ đô Hà Nội cần có các biện pháp cụ thể để bảo vệ cây xanh nói chung cũng như các khu vực.
để giữ gìn cảnh quang tự nhiên bảo vệ hết mệt sự đặc báo của thủ đô nhìn ngăn văn biến

ác học chuyển hữu công an
Một thời gian dài bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 thì các hoạt động du lịch tại thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam đã dần được khôi phục.
Mỗi ngày, khu phố cổ đón hơn 10.000 lượt khách đến tham quan.
Cùng với sự trở lại của du lịch thì Hội An lại tái diễn tình trạng kẹt xe và thiếu bãi đỗ xe.
Dù chính quyền địa phương đã nỗ lực tìm cách khắc phục nhưng câu chuyện này vẫn lặp đi lặp lại vào mỗi mùa cao điểm.
Giờ tại ngã tư đường Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, thành phố Hội An.
Xe khách lữ hành, ô tô cá nhân, xe máy, xe điện, xe đạp chen chúc nhau trên một con đường nhỏ hẹp.
Cứ vào giờ cao điểm, khu vực này luôn trong tình trạng lộn xộn, tắc nghẽn, gây không ít khó khăn cho du khách khi di chuyển vào phố cổ.
Đường xá đang còn nhỏ quá mà lượng khách du lịch thì đông, không có chỗ cho mọi người để xe, rồi đường thì hơi xấu á. Đó.
nên là không có chỗ cho mọi người để xe rồi đường thì hơi xấu á
nên là cần nâng cấp hơn
Vì vậy, việc xe du lịch trên 25 chỗ ngồi thường xuyên ra vào, đậu đỗ sẽ gây cản trở giao thông.
Bên cạnh đó, số lượng phương tiện đến Hội An ngày một đông, các bãi đỗ xe của thành phố không đáp ứng đủ nhu cầu, luôn trong tình trạng quá tải.
bên cạnh đó số lượng phương tiện đến hội an ngày mục đông các bãi đổ xe của thành phố không đáp ứng đủ dù cầu luôn trong tình trạng quá tải

Không chỉ thế, vì các bãi đỗ xe hầu như đều được bố trí tương đối xa trung tâm thành phố.
Vì vậy mà một số tài xế vẫn cố tình cho xe dừng đỗ ở những tuyến đường cấm.
Để chở hàng hoặc đón trả khách, vẽ nên một bức tranh giao thông hỗn độn.
Khiến người dân và du khách ngao ngán.
Em hay đi qua chị. Ví dụ như bên chợ thì em vô bãi rồi, nhưng mà mấy cái nhiều cái tuyến đường nhưng mà ở đây là cấm đậu đỗ nhưng mà bắt buộc em phải đi vô.
Nên cũng khó.
Lượng khách đổ về của Hội An, tham quan Hội An rất là đông.
Trước tình hình trên thì đội cảnh sát giao thông cũng đã kịp thời.
Chủ động tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố.
Cũng như Ban An toàn giao thông thành phố về những cái giải pháp.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lượng khách đổ về là tập trung vào những ngày lễ.
Cũng như ngày thứ bảy, ngày nghỉ cuối tuần.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phối hợp với các lực lượng công an.
Các xã phường cũng đã tiến hành phân luồng giao thông.
Nhằm đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua.
Câu chuyện này không phải mới xảy ra ở Hội An mà đã tồn tại từ rất lâu.
Dù thành phố đã nỗ lực tìm kiếm nhiều giải pháp.
Như xây dựng thêm các bãi đổ xe cách xa trung tâm.
Hạn chế xe có tải trọng lớn vào nội thị.
Sử dụng xe điện để trung chuyển, đưa du khách vào trung tâm phố cổ.
Thế nhưng vẫn chưa thể giải tỏa được áp lực giao thông đô thị.

nhằm đảm bảo tốc tự an toàn giao thông trong thời gian qua
câu chuyện này không phải mới xảy ra ở hội an mà đã tiến hành phân lùng giao thông
nhằm đảm bảo tốc tự an toàn giao thông trong thời gian qua
Bên cạnh việc xây dựng thêm các bãi đỗ xe, đầu tư các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Thì thành phố Hội An với đặc điểm là đô thị nhỏ, khoảng cách di chuyển ngắn.
Cũng đang hướng đến phương án hạn chế xe cơ giới.
Phấn đấu nâng số người sử dụng xe đạp trong thành phố đạt mức 30% vào năm 2025.
Hướng đến giải pháp điều phối giao thông hợp lý.
Đồng thời góp phần phát triển đô thị sinh thái, văn hóa, du lịch bền vững.
Thưa quý vị, tìm được một công việc nhẹ nhàng mà mức lương cao là ước mơ của rất nhiều người.
Chính vì vậy mà bẫy việc nhẹ lương cao đã được các đối tượng tung ra để dụ dỗ lôi kéo người dân.
Nhất là đối tượng là các em nữ sinh.
Vừa qua thì công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã giải cứu nhiều nạn nhân.
Và làm rõ được thủ đoạn của loại tội phạm này.
Cùng góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay phân tích nhận diện về thủ đoạn của loại tội phạm này.
Với sự tham gia của Thiếu tá Tiến sĩ Mạc Xuân Hương, giảng viên khoa hình sự Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tại Phú Yên, bé Nguyễn Thị Thu Ngọc, học sinh lớp 9, ngụ tại thôn Tuyết Diêm, xã Xuân Bình, thị xã Sông Cầu.
Bị mất tích sau khi đón xe khách từ nhà vào đến phường 13 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo người nhà của nữ sinh, 2 tháng trước, một người lạ trên mạng đã rủ Ngọc vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Với mức lương cao, ăn ở miễn phí.
Người này đã gửi tiền, quần áo về cho Ngọc để tạo niềm tin.
Tại Bắc Giang, Công an xã Cảnh Thụy và Công an huyện Yên Dũng vừa phối hợp với các đơn vị địa phương.
Giải cứu an toàn năm cháu gái bị rụ rỗ đi tìm việc làm với mức lương cao.
Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết, thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh xảy ra tình trạng.
Nhiều công dân bị lôi kéo, lừa sang Campuchia theo con đường hợp pháp hoặc bất hợp pháp.
Để làm việc trong các sòng bài, cá độ hoặc game online.
Sau đó bị các đối tượng người nước ngoài khống chế, ép buộc thực hiện hoạt động lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Trung tá Tiến sĩ Mạc Xuân Hương đã nhận lời tham gia chương trình.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, từ thực tế những vụ việc như trong phóng sự vừa rồi.
Thì đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến tình hình tội phạm lừa đảo qua hình thức là dụ dỗ?
Mời chào hấp dẫn, việc nhẹ lương cao trên các trang mạng xã hội xảy ra trong thời gian vừa qua?
Trong thời gian gần đây thì có rất nhiều những cái tin nhắn được gửi vào các số thuê bao điện thoại di động.
Hoặc là thông qua các trang mạng xã hội với những nội dung quảng cáo và dụ dỗ để tham gia làm ứng viên.
Vào trong các công ty tìm kiếm việc làm và có những cái lời đưa ra rất là hấp dẫn, ví dụ như là việc làm nhẹ nhưng mà lương cao.
Nhưng mà thực chất của những hành vi này chính là thủ đoạn của những cái đối tượng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và với thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì rất là tinh vi, đa dạng với các thủ đoạn hoạt động khác nhau.
Tuy nhiên là trong thời gian gần đây thì các đối tượng lại nhằm vào những người mà có nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Thậm chí là các đối tượng tìm đến những người phụ nữ hoặc là những nữ sinh.
Sau đó là tiếp cận với họ, đưa ra những cái thông tin để dụ dỗ họ.
Họ tham gia vào các công ty để tìm kiếm việc làm nhưng thực chất là lừa đảo.
Và có thể là đưa họ vào trong các đường dây để đưa sang bên kia biên giới.
Và đưa vào các cơ sở mại dâm.
Thì ở trong giai đoạn hiện nay thì đối với cái thủ đoạn này không phải là thủ đoạn mới.
Của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng nó lại đang gây ra những cái hoang mang, lo lắng trong dư luận quần chúng nhân dân.
Và ảnh hưởng rất nhiều đến tâm lý của người dân nói chung.
Và đối với những người mà có nhu cầu tìm kiếm việc làm nói riêng.
Vì vậy mà nó ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự nói chung ở trên các địa bàn.
Vâng, vậy đồng chí có thể phân tích cũng như là làm rõ.
Phương thức thủ đoạn tinh vi của các đối tượng này đã tạo ra vỏ bọc hấp dẫn.
Để người dân, nhất là các em nữ sinh dễ dàng tin tưởng cũng như là sập bẫy lừa đảo ạ?
Chúng đã lợi dụng vào cái đặc điểm tâm lý và nhu cầu của những người tìm kiếm việc làm.
Và đặc biệt là những nữ sinh để thực hiện các hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đặc điểm để nhận diện hành vi này là các đối tượng đã thông qua các vỏ bọc.
Ví dụ như là giả danh là giám đốc, thậm chí là trưởng phòng nhân sự của một số các công ty nào đó.
Sau đó là tiếp cận với những người có nhu cầu để tìm việc làm.
Và họ đưa ra những cái thông tin ví dụ như là làm công việc nhẹ, ổn định nhưng mà mức lương lại rất cao.
Và trung bình họ đưa ra cái mức lương là từ 15 triệu đồng đến 30 triệu đồng trên một tháng.
Hình thức của các đối tượng ấy là ban đầu là lừa các em để đưa vào trong các cơ sở để tìm việc.
Thế tuy nhiên là ngay sau đó thì các đối tượng đã đưa các em, lừa bán các em sang bên kia biên giới.
Và đưa vào các cơ sở mại dâm.
Để các em bóc lột tình dục của các em.
Và trong những trường hợp này thì chúng ta cần phải hết sức có những cái biện pháp cảnh giác.
Để nêu cao cái tinh thần đối với những em là nữ sinh và đặc biệt là nữ sinh ở các vùng nông thôn.
Thưa đồng chí, khi mà người dân sập bẫy việc nhẹ lương cao thì hệ lụy mà họ phải đối diện là gì?
Và đặc biệt là với các chị em phụ nữ cũng như là các em nữ sinh ạ.
Hành vi của các đối tượng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản như đã nêu ạ.
Thì gây ra rất nhiều những cái hệ lụy.
Không chỉ đối với nạn nhân mà còn với rất nhiều những người dân khác.
Và ở trong trường hợp này thì đối với những nạn nhân ấy, thì họ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và gây ra cái tâm lý hoang mang, lo lắng và ảnh hưởng chung đến dư luận.
Và ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội nói chung trên địa bàn.
Và đối với những người là phụ nữ hoặc là những em nữ sinh.
Do quá tin tưởng vào các đối tượng môi giới việc làm với cái hình thức, với cái thủ đoạn là việc nhẹ lương cao.
Vì vậy mà các em đã bị.
Lừa gạt, dụ dỗ và đã làm mất đi cái tương lai và cái sự nghiệp ở phía trước của các em.
Và thậm chí là có rất nhiều em vì quá tin tưởng và quá mơ hồ về một cái xã hội mới ở trong tương lai.
Nghĩ rằng là sẽ có cơ hội để đổi đời.
Thế vì vậy mà các em đã bị các đối tượng lừa bán đưa sang các nước ở bên kia biên giới.
Và thậm chí là đưa vào các cơ sở để bán cho các động mại dâm và nhằm mục đích là bóc lột về tình dục.
Và từ những thông tin mà đồng chí vừa phân tích.
Thì đồng chí có thể đưa ra khuyến cáo gì đối với người dân?
Đặc biệt là các gia đình đang có con em trong độ tuổi mới lớn.
Để tránh trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo ạ?
Chúng ta cần thấy rằng là đối với cái việc mà phòng ngừa các hành vi của các đối tượng phạm tội.
Thì không chỉ là của bất kỳ một cá nhân nào.
Thì để tránh cho các em là trở thành nạn nhân thì trước hết là cần phải có trách nhiệm từ phía gia đình.
Để bố mẹ chính là những cái người mà sẽ tiếp cận với các em, chia sẻ với các em.
Giáo dục đồng thời là định hướng cho các em.
Để cho các em không rơi vào bẫy của những đối tượng phạm tội.
Qua nghiên cứu các vụ án xảy ra ở trên thực tế.
Thì thấy rằng là ở dưới góc độ là gia đình thì bố mẹ còn có những cái thiếu sót.
Ví dụ như là chưa kịp thời quan tâm và nắm bắt được cái nhu cầu nguyện vọng của các em.
Thế và hơn nữa là không chỉ đối với những em là nữ sinh.
Thì chúng còn thực hiện đối với rất nhiều những cái người dân khác.
Thế và những cái người dân đó để tránh trở thành nạn nhân.
Của những cái đối tượng phạm tội lừa đảo.
Thì khi mà có nhu cầu xin việc làm.
Thì bản thân những người dân đó cần phải rất thận trọng.
Và chủ động tìm hiểu thông tin về những cái cơ sở giới thiệu việc làm.
Và tuyệt đối là không cung cấp những cái thông tin cá nhân cho họ.
Thế và nếu như trong trường hợp mà có nhu cầu.
Cần phải tìm kiếm việc làm.
Thì nên đến những cái trung tâm giới thiệu việc làm có tư cách pháp nhân.
Thế và trong trường hợp là với những cái công ty mà có quảng cáo môi giới.
Việc làm nhẹ nhưng mà lương lại cao.
Mà lại không cần phải có tiền đặt cọc.
Thì bản thân của những người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Chủ động và tránh trở thành nạn nhân của những đối tượng phạm tội lừa đảo.
Trong những trường hợp này.
Vâng, vậy còn trong trường hợp mà nạn nhân đã sập bẫy của các đối tượng.
Bị ép buộc làm công việc nhạy cảm hay không đúng như những gì mà chúng đã đưa ra.
Thì lúc này nạn nhân cần phải ứng phó ra sao ạ, thưa đồng chí?
Thì trước tiên là bản thân của những nạn nhân đó cần phải hết sức bình tĩnh.
Sau đó là chủ động tìm cách để liên lạc với người nhà.
Trong quá trình phân tích về các thủ đoạn của đối tượng phạm tội lừa đảo.
Là đối tượng không chỉ lừa người dân hay là lừa những nữ sinh.
Thông qua cái công tác là việc làm lương cao.
Thế mà các đối tượng còn lừa những người phụ nữ và lừa nữ sinh.
Để đưa qua bên kia biên giới và bán cho các đối tượng ở bên kia biên giới.
Thì ở trong những cái trường hợp này, nếu mà phát hiện được mình trở thành nạn nhân.
Thì bản thân của những người nạn nhân đó.
Sẽ phải tìm cách để báo cho bộ đội biên phòng.
Thế hoặc là những lực lượng chức năng ở vùng biên.
Để họ kịp thời đưa ra các giải pháp để giải cứu nạn nhân.
Và trong trường hợp là tránh để cho đối tượng đưa nạn nhân đi quá xa cái khu vực biên giới.
Và sẽ khó khăn cho cái quá trình mà đưa nạn nhân trở về và giải cứu nạn nhân ở sau này.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của Trung tá Tiến sĩ Mạc Xuân Hương.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin về thủ đoạn dụ dỗ lôi kéo việc nhẹ lương cao.
Tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm.
Và theo đó thì mỗi người dân cần hết sức cảnh giác để tránh trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.